Trên địa bàn tỉnh Quảng Trị, nạn ốc bươu vàng bùng phát mạnh cũng đang gây thiệt hại lớn cho diện tích lúa vụ hè thu của người dân, nhiều nơi buộc phải gieo lại.
Tiếp tục là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại huyện Cam Lộ, tỉnh Quảng Trị.
Tại nhiều ruộng lúa của người dân mặc dù đã được xuống giống cách đây hơn một tuần, nhưng toàn bộ lúa non đã bị ốc biêu vàng phá hoại.
Ốc biêu vàng xuất hiện với mật độ rất dày với hàng chục con trên một mét vuông.
Mặc dù người dân đã dùng nhiều biện pháp như bắt, bơm thuốc diệt nhưng vẫn không thuyên giảm. Nhiều hộ dân buộc phải gieo lại hoàn toàn.
Ăn hết rồi chứ nhà tôi là hư hết 3-4 sào rồi chứ là nhờ nhà nước quan tâm giống cho để gieo lại đợt khác cái chứ là hư hết rồi. Gieo sào 13 ngày chứ diện tích có gia đình là 2-3 sào ủ ăn quả dư thì 1 mét vuông tiền lắm là 100 đến 200 con. Nhưng đề nghị nhà nước nghiên cứu cho thuốc men nó cái chi để hỗ trợ cho dân.
Hiện nay hơn 50 hecta lúa vụ hè thu tại huyện Cam Lộ đang bị ốc biêu vàng gây hại.
Trong đó thiệt hại nhiều nhất là những diện tích ruộng trũng thuộc các xã Cam Thủy, Cam Thanh và Cam Hiếu.
Nguyên nhân là do thời tiết vụ hè thu năm nay mưa nhiều, khâu vệ sinh đồng ruộng gặp khó khăn.
Đất không phơi được là điều kiện thuận lợi để ốc bươu vàng phát sinh số lượng lớn.
Ốc bươu vàng là một trong những cái đối tượng mà coi như gây hại nặng nhất.
Ngoài cái ngập lụt thì trên tinh thần đó thì Ủy ban nhân dân xã Cam Thủy có chỉ đạo.
Cái thứ nhất là có gì những cái ốc mà to là có gì đề xuất với bà con và có cái chủ trương là có gì vận động bà con để bắt.
Thứ hai nữa là gọi như những cái ruộng mà sạt lại thì buộc bà con là phải dùng cái thuốc diệt ốc bươu vàng để rồi đảm bảo cho cái cây lúa.
Hiện nay những diện tích bị ốc biêu vàng gây hại, bà con nông dân bắt đầu tiến hành làm đất để gieo lại.
Tuy nhiên, với số lượng ốc bươu vàng đang bùng phát như hiện nay. Để.
Cho cây lúa sinh trưởng và phát triển ổn định, chính quyền địa phương cũng như người dân cần phải có giải pháp xử lý.
Dập dịch đồng bộ, triệt để mới có thể bảo vệ được vụ lúa hè thu.